Bộ Giáo dục và Đào tạo mới công bố lịch thi Trung học phổ thông quốc gia. Theo đó, kỳ thi sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ 25 đến ngày 27 tháng 6, tức là chỉ khoảng 90 ngày nữa, các em học sinh trên cả nước sẽ bước vào kỳ thi quan trọng này.
Mặc dù có lộ trình về việc đưa kiến thức lớp 11 vào đề thi, nhưng khi đề minh họa được công bố, nhiều giáo viên và học sinh vẫn băn khoăn lo lắng. Với quãng thời gian hiện có thì đây quả là một thách thức với thầy trò.
Căn cứ theo đề minh họa thi Trung học phổ thông quốc gia do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố, kiến thức lớp 11 chỉ chiếm khoảng 20 đến 30%, thế nhưng học sinh vẫn phải học toàn bộ chương trình lớp 11 mà không được giảm tải.
Vì thế phần lớn các thí sinh cảm thấy lo lắng cho việc ôn tập, bởi việc ôn kiến thức cả hai chương trình là quá sức với học sinh.
Bên cạnh đó, nhiều học sinh cho rằng đề minh họa cũng như đề thi thử do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tổ chức cho thấy độ phân hóa khá cao.
Đặc biệt là phần nâng cao khó hơn hẳn so với đề.
Năm trước. Năm nay thì bọn em lại càng thêm áp lực, tại vì là cái lượng kiến thức bọn em phải đáp ứng được đó là bao phủ cả lớp 11 và lớp 12.
Thì có phần phân hóa kiến thức cao hơn so với năm ngoái, bởi vì là có cả phần kiến thức lớp 11 lẫn cả kiến thức lớp 12 và độ khó vừa rồi nó cũng phân hóa rất là rõ ràng.
Một thách thức khác của thí sinh đó là kiến thức lớp 11.
Một được đưa vào bài thi dưới hình thức thi trắc nghiệm, yêu cầu thí sinh phải nắm chắc kiến thức từ những chi tiết nhỏ nhất.
Năm trước, đó là những năm trước thì đó là năm đầu tiên thử nghiệm về vấn đề thi trắc nghiệm.
Vì vậy nên là đề thi rất là dễ và điểm các trường đại học lấy rất là cao.
Và năm nay vì là năm thứ hai và Bộ Giáo dục cũng đã có nhiều thay đổi và những cái vấn đề về phân hóa đề thi thì cũng phải khó lên để cho học sinh có mức độ trải nghiệm cao hơn.
Nhưng mà theo tôi nghĩ thì cũng không nên để cao quá, bởi vì là nếu mà cao quá thì một số bạn không thể nào mà vào được những trường mà mình mong muốn.
Nhiều giáo viên mong Bộ Giáo dục và Đào tạo cần cân nhắc trước khi ra đề, tránh tham kiến thức, đưa chương trình lớp 11 vào thì phải có sự giới hạn nhất định.
Phân hóa bây giờ lại quá cao thì phụ huynh là sẽ là lo mà học sinh cũng là hoang mang.
Bản thân chúng tôi bây giờ phải tìm được là giữa lớp 11 và lớp 12, cái kiến thức ấy nó có liên quan đến nhau và dạy như thế nào để có thể đáp ứng được cái kỳ thi.
Tôi hy vọng là những cái mới này của bộ đưa ra.
Thì có giới hạn và nó mức độ nào là vừa phải. Nếu không cẩn thận mà lạc vào cái hướng là tăng độ khó, tăng cái sự trải rộng, tăng áp lực thì nó lại không thuận lợi cho học sinh.
Việc tổ chức thi cử và ra đề thi phải được tính toán kỹ lưỡng. Có như vậy, học sinh không phải chịu áp lực quá lớn về học tập và thi cử mà vẫn đảm bảo chất lượng dạy và học.